Đền Mẫu Âu Cơ là một công trình lịch sử văn hóa đặc biệt.
Là biểu tượng của tinh thần yêu nước và truyền thống đại đoàn kết dân tộc.
Hình tượng mẹ Âu Cơ sinh ra con lạc cháu hồng nước Việt trong một bọc trăm trứng.
Đã trở thành hình tượng bất hủ, sống mãi trong tư tưởng, tình cảm và tâm trí của các thế hệ người Việt Nam.
Với ý nghĩa sâu sắc đó, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã quyết định công nhận tín ngưỡng.
Thờ mẫu Âu Cơ là di sản văn hóa phi vật thể quốc gia.
Tín ngưỡng thờ mẫu Âu Cơ ở đền mẫu Âu Cơ là di sản văn hóa phi vật thể đầu tiên của huyện Hạ Hòa.
Và cũng là loại hình di sản tập quán xã hội và tín ngưỡng đầu tiên của tỉnh Phú Thọ.
Được ghi danh di sản văn hóa phi vật thể quốc gia.
Thực hành tín ngưỡng thờ mẫu Âu Cơ tại đền mẫu Âu Cơ là môi trường giáo dục cụ thể.
Sâu sắc và hết sức hiệu quả về truyền thống yêu nước, tinh thần tự tôn dân tộc.
Với đạo lý uống nước nhớ nguồn, thành kính ngưỡng vọng và tri ân tổ tiên.
Cùng những người có công với quê hương đất nước của các thế hệ người Việt Nam.
Góp phần xây đắp, củng cố khối đoàn kết, gắn bó cộng đồng người Việt.
Để thực hiện tốt công tác bảo tồn, huyện Hạ Hòa cần tích cực chủ động phối hợp với Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Các ngành chức năng liên quan triển khai các giải pháp cụ thể để tiếp tục bảo tồn.
Phát huy giá trị của di sản, tập trung tuyên truyền, quảng bá.
Nâng cao nhận thức của cộng đồng về giá trị di sản.